Chín của sự nghiệp. Trong trận thắng tưng bừng trước đội tuyển Italia cách đây ít hôm, các học trò của huấn luyện viên Deschamps đã thể hiện một lối chơi tấn công.